Liên quan đến vụ nổ lò hơi đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh.
Thuộc xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai khiến 6 người tử vong và 7 người bị thương.
Đến 17 giờ chiều ngày hôm nay, các lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai vẫn đang tập trung cứu người bị thương.
Và khám nghiệm hiện trường lấy lời khai các cá nhân để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Nguyên nhân ban đầu của vụ nổ lò hơi được cho là do lỗi kỹ thuật.
Thông tin ban đầu vào lúc 8 giờ 10 phút sáng cùng ngày tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh.
Khi hơn chục công nhân đang làm việc thì bất ngờ tiếng nổ lớn vang lên.
Khi mọi người chạy đến kiểm tra thì phát hiện có nhiều người bị thương.
Số khác nằm bất động xung quanh nhiều đồ vật ngổn ngang.
Bước đầu xác định có 6 người tử vong và 7 người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ nổ, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và lãnh đạo công an tỉnh.
Đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an cơ sở.
Phối hợp với các ngành liên quan khẩn trương khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ và xử lý hậu quả của vụ tai nạn lao động.
Cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã tới bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Để thăm hỏi thân nhân các gia đình có người tử vong và số người bị thương đang được điều trị tại bệnh viện.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã hỗ trợ gia đình có nạn nhân tử vong.
Mỗi gia đình 20 triệu đồng và mỗi nạn nhân bị thương 10 triệu đồng.
Hiện trường nơi xảy ra vụ nổ đang được công an tỉnh Đồng Nai phong tỏa để phục vụ công tác điều tra.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Phú Riềng đang tổ chức khám nghiệm.
Điều tra làm rõ vụ người đàn ông tử vong sau nhà, thi thể đang trong quá trình phân hủy và bốc mùi hôi.
Nạn nhân là ông Thái Văn Hùng, 70 tuổi, trú xã Long Hà, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Trước đó do nhiều lần tìm gọi ông Hùng nhưng không được nên khoảng 20 giờ tối ngày 30 tháng 4.
Người thân của ông Hùng đến nhà của ông ở thôn 5A xã Long Hà để tìm người này.
Khi tới cổng, mọi người ngửi thấy mùi tử khí phát ra nồng nặc từ phía sau nhà, bên ngoài đóng cửa kín.
Ngay lập tức mọi người đã phá cửa vào trong kiểm tra thì phát hiện nạn nhân đã tử vong từ trước đó.
Tại hiện trường, cơ quan công an nhận định nạn nhân tử vong nhiều ngày trước.
Thi thể đang trong quá trình phân hủy và bốc mùi hôi.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Bốn đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Bốn bánh heroin tại quốc lộ 70 thuộc tổ 30 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai đã bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Vào lúc 18 h 55 phút ngày 27 tháng 4 tại khu vực trên, công an thành phố Lào Cai đã bắt quả tang.
Ba đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy gồm Giàng A Dơ, Giàng A Tính cùng chú huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Giàng Thị Xóa chú huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai. Thu giữ tại hiện trường là 4 bánh heroin, một xe máy, 3 điện thoại di động.
năm triệu đồng tiền mặt cùng một số vật chứng liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giàng Tú, chú huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Vụ việc đang tiếp tục được mở rộng điều tra.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa phối hợp với các đơn vị triệu tập một số đối tượng.
Tung tin sai sự thật là Đà Lạt có bạo động để làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh đã phát hiện nhiều trường hợp đăng tải thông tin.
Tin sai sự thật gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Vào cuộc điều tra xác minh, lực lượng công an đã triệu tập làm việc với chủ tài khoản Facebook.
Đăng bài viết có nội dung sai sự thật, ảnh hưởng đến uy tín, xâm phạm nghiêm trọng.
Quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức, gây hoang mang dư luận tại địa phương.
Ngay sau đó, cơ quan công an xác định tài khoản trên do một người phụ nữ 26 tuổi, trú tại huyện Đức Trọng là người sử dụng.
Tại cơ quan công an, người này đã khai nhận do bản thân đọc được các thông tin trong các hội nhóm trên không gian mạng.
Rồi đăng tải lên trang Facebook cá nhân mà không kiểm chứng.
Công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục ra soát xác minh các trường hợp có hành vi đăng tải phát tán thông tin sai sự thật.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vào đêm ngày hôm qua, tổ công tác của Công an huyện Bát Xát thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật.
Phát hiện ba xe mô tô chạy với tốc độ cao từ thành phố Lào Cai về Bát Sát.
Khi đi đến km 27 cộng 500 thì cả ba phương tiện xe mô tô đều không chấp hành hiệu lệnh.
Mà đã có hành vi chạy thẳng và thông chốt cảnh sát giao thông.
Xét thấy hành vi của lái xe lái với tốc độ khoảng 100 km một giờ.
Cán bộ chiến sĩ đã tránh sang hai bên lề đường để bảo đảm an toàn.
Không truy đuổi các trường hợp vi phạm này.
Quay clip và hình ảnh để tiến hành truy xét.
Ngay sau đó tổ công tác phối hợp với công an.
Xã Phìn Ngan, đội điều tra tổng hợp công an huyện đã tiến hành khoanh vùng và truy tìm.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, lực lượng phối hợp đã mời ba đối tượng lên để làm việc.
Quá trình làm việc, ba đối tượng gồm Phản Láo Tả, Lý Láo Lở, Chảo Láo Lở.
Cả ba đều ở xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Đã cùng khai nhận hành vi vi phạm không chấp hành hiệu lệnh của người kiểm soát giao thông.
Không có giấy phép lái xe, tự ý thay đổi đặc tính của phương tiện.
Cơ quan công an đã lập biên bản tạm giữ phương tiện để làm căn cứ giải quyết theo quy định của pháp luật.
Vào ngày hôm nay, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Phạm Thị Ngọc Bích.
Sinh năm 1994, trú tại quận 8 để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó Bích đã cầm dao xông vào trụ sở công an phường 10, quận 8 tp hcm la hét.
Tại đây Bích đã dùng dao tấn công khiến cho hai người bị thương ở cổ và bụng.
Công an phường 10 đã khống chế bắt giữ đối tượng và đưa những người bị thương đi bệnh viện cấp cứu.
Kiểm tra nhanh, Bích dương tính với ma túy.
Bước đầu công an xác định Bích bị ảo giác do sử dụng ma túy.
Đối tượng này từng có hành vi cố ý gây thương tích cho mẹ ruột và tự gây thương tích cho chính mình nhiều lần.
Thưa quý vị, thường thì vào ngày cuối của kỳ nghỉ lễ lượng phương tiện tăng cao.
Khi người dân quay trở lại các thành phố lớn.
Để tiếp tục làm việc học tập, dẫn đến tình trạng ùn tắc trên các tuyến đường dẫn vào thành phố.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của nhóm phóng viên tại Hà Nội vào chiều nay lại không xảy ra tình trạng này.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày nghỉ cuối cùng của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Vấn đề về giao thông sẽ được nhiều người quan tâm.
Theo ghi nhận thực tế thì các phương tiện lưu thông vẫn thuận tiện.
Để đảm bảo an toàn giao thông thì lực lượng chức năng đã có mặt tại đây để phân làn phân luồng.
Giúp các phương tiện lưu thông một cách thuận tiện và an toàn.
Và theo ghi nhận bản đồ trên điện thoại thì tuyến đường này thì cũng không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Phương tiện có thể lưu thông một cách thuận tiện.
Một hướng về trung tâm thành phố, một hướng về cầu Thanh Trì và vành đai 3 trên cao.
Đây là điểm thường xuyên xảy ra ùn tắc khi lưu lượng phương tiện tăng cao vào các dịp nghỉ lễ.
Tuy nhiên, chiều ngày 1 tháng 5, theo ghi nhận, các phương tiện di chuyển thuận lợi.
Bên cạnh việc điều tiết giao thông tại chỗ, lực lượng chức năng cũng thường xuyên tuần tra trên tuyến.
Để kịp thời xử lý các sự cố xảy ra.
Các phương tiện lưu thông dễ dàng trên tuyến cao tốc.
Người dân đã đi nghỉ lễ về và bắt đầu rải rác từ ngày qua rồi.
Từ đầu giờ chiều là các phương tiện lưu thông anh em.
Trực là lưu thông đều và không có tình trạng ùn ứ trên tuyến.
Tạo điều kiện cho các phương tiện lưu thông qua trên tuyến này một cách tốt nhất và an toàn nhất.
Theo lực lượng chức năng cho biết, kỳ nghỉ lễ năm nay kéo dài nên người dân đã chủ động lựa chọn.
Quay trở về Hà Nội vào các ngày khác nhau.
Do vậy, ngày cuối của kỳ nghỉ lễ, phương tiện không quá lớn nên không xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Lực lượng chức năng được bố trí tại các điểm cửa ngõ.
Của thủ đô. Chính vì vậy, người dân thuận lợi trong việc di chuyển.
Thưa quý vị, vào cuối giờ chiều ngày 1 tháng 5 thì lượng phương tiện di chuyển trên tuyến quốc lộ 1A.
Hướng về thành phố Hà Nội gia tăng, tuy nhiên không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Và để giảm thiểu tình trạng ùn tắc và đảm bảo an toàn giao thông cho các phương tiện lưu thông.
Thì lực lượng chức năng đã được bố trí tại các ngã tư để điều tiết giao thông.
Tuyến đường vành đai 3 hướng về cầu Mai Dịch.
Các phương tiện lưu thông bình thường.